Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, vào khoảng 13 h 30 phút ngày 22 tháng 4.
Tại phân xưởng nghiền nhà máy xi măng thuộc công ty xi măng Yên Bái.
Tại tổ 12 thị trấn Yên Bình, tỉnh Yên Bái đã xảy ra vụ tai nạn lao động đặc biệt nghiêm trọng.
Khiến 7 người tử vong và 3 người bị thương.
Hiện nay thì công tác khắc phục hậu quả, khám nghiệm hiện trường, cứu chữa người bị thương.
Cũng như là hỗ trợ nạn nhân tử vong đang được tỉnh Yên Bái tích cực chỉ đạo khẩn trương.